Năm 1969, khi chiến trường Trị Thiên Huế đang ở giai đoạn khốc liệt của cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Nghe tin Chủ tịch Hồ Chí Minh từ trần, đồng bào các dân tộc thiểu số huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã nguyện lấy họ Hồ làm họ của mình để tỏ lòng thương kính đối với người cũng như thể hiện tấm lòng sắt son theo Đảng, theo Bác.
Gần 50 năm qua, niềm vinh dự tự hào được mang họ Bác vẫn được các thế hệ đồng bào nơi đây nuôi dưỡng phát huy.
Trong những ngày tháng 5, khi cả nước đang diễn ra nhiều hoạt động kỷ niệm 128 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chúng tôi tìm đến khu làng của người dân tộc Tà Ôi đặt tại Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội.
Để tìm hiểu về câu chuyện người dân huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã nguyện lấy họ Hồ làm họ của mình để tỏ lòng thương kính với vị cha già của dân tộc.
Câu chuyện của ông Hồ Văn Hạnh về nguồn gốc mang họ Hồ của người A Lưới.
Quê hương ông khiến chúng tôi thật sự xúc động.
Khi ban tổ chức đọc cái tiêu sử Bác thì tất cả mọi người đều trào nước mắt, giống như tuôn mưa đấy, ướt cả khăn khăn mặt. Đấy, lúc bây giờ là tôi còn nhớ là một ông cụ tên là Võ Âu, khoảng 70 tuổi, lúc bây giờ 70.
Thì đang đứng nghiêm làm truy điệu thì ông xíu.
Thì từ đó là bắt nguồn để mà lấy họ Hồ.
Thì đồng bào các cụ già người ta tập hợp lại.
Mình nên phải chuyển sang lễ hạ Hồ.
Để mà Bác Hồ vẫn mãi mãi trong tim của mình.
Từ nay trở đi con cháu vẫn mang họ Hồ là mình cùng với.
Mình với Bác Hồ và Bác Hồ với mình.
Luôn luôn, tức là mãi mãi cùng nhau, mặc dù Bác đã đi xa.
Nhưng mà bóng hình của Bác, tâm hồn của Bác vẫn còn ở trong mình.
Không chỉ trong ký ức của bà con dân tộc Tà Ôi.
Mà đối với đồng bào các dân tộc khác trên vùng quê A Lưới.
Được mang họ Hồ.
Là niềm tự hào vô bờ bến của những người con nơi đại ngàn Trường Sơn.
Rất là vinh dự, rất là tự hào.
Được một cái từ tên họ Hồ là mình, đây là cái họ Hồ Bác Hồ.
Đem lại cho mình rất là sung sướng.
Bác đã đem lại tương lai cho mình hôm nay để trưởng thành là con người dân tộc.
Sự kiện người Tà Ôi, Paco hay Cơ Tu mang họ Bác Hồ.
Là phù hợp với truyền thống văn hóa Việt Nam.
Ở Bác Hồ có sự hội tụ của tinh hoa văn hóa dân tộc, vừa chứa đựng đạo đức truyền thống.
Vừa thấm đẫm chủ nghĩa nhân văn như nhà thơ Tố Hữu đã viết.
Người là cha, là bác, là anh, quả tim lớn bọc trăm dòng máu đỏ.